Hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới, hôm nay tại nhiều địa phương trong cả nước đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Tại Cung văn hóa tỉnh, UBND tỉnh Hòa Bình tổ chức lễ meeting hưởng ứng tháng hành động vì môi trường.
Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam và Ngày Đại dương Thế giới năm hai nghìn hai mươi.
Trong tháng hành động vì môi trường, tỉnh Hòa Bình tăng cường công tác thanh tra kiểm tra các công trình xây dựng.
Mỏ đá, cơ sở sản xuất công nghiệp, y tế và giao thông vận tải, xử lý triệt để các hành vi vi phạm.
Huy động sự tham gia của cộng đồng để giám sát các nguồn khí thải của các cơ sở này.
Phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ môi trường, giữ gìn thành phố xanh sạch đẹp.
Huy động các cơ sở tôn giáo tham gia bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ngoài hoạt động diễu hành, tuyên truyền cổ động, ngay trong ngày năm tháng 6.
Thành phố Hòa Bình đã huy động hàng nghìn cán bộ viên chức, thanh niên học sinh ra quân vệ sinh ngõ phố.
Cải tạo phục hồi các khu vực bị ô nhiễm, trồng cây xanh cải thiện cảnh quan môi trường.
Để hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới, tỉnh Hưng Yên cũng đã tổ chức hội thảo và ký cam kết tham gia chống rác thải nhựa.
Tỉnh Hưng Yên có khoảng 60 doanh nghiệp sản xuất bao bì và các sản phẩm từ nhựa.
Hai làng nghề tái chế nhựa với công suất từ 500 đến 1.000 tấn một ngày.
Mỗi ngày tỉnh Hưng Yên xả thải ra môi trường khoảng 650 tấn rác thải sinh hoạt.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nêu bật vai trò của công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Tham gia vào cam kết chống rác thải nhựa trong sinh hoạt và những giải pháp xử lý hiệu quả rác thải sinh hoạt.
Đến nay, tỉnh Hưng Yên đã có khoảng 30% số hộ gia đình tham gia thực hiện phân loại xử lý rác thải hữu cơ tại gia đình.
Cũng trong ngày 5 tháng 6, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện đề án xây dựng Đà Nẵng.
Thành phố vì môi trường giai đoạn 2008 2015.
Trong mười năm qua, thành phố Đà Nẵng đã chi cho các dự án thuộc lĩnh vực môi trường khoảng hơn 1.300 tỷ đồng.
Và cấp kinh phí sự nghiệp môi trường cho các đơn vị sở ngành, Ủy ban nhân dân các cấp quận hơn 1.400 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, Đà Nẵng sẽ xây dựng hệ thống chính sách pháp luật, hệ thống quy chuẩn kỹ thuật.
Cải cách thủ tục hành chính, hạ tầng đô thị dài hạn, về bảo vệ môi trường, tiên phong sử dụng hiệu quả các nguồn lực tài nguyên.
Ứng dụng các giải pháp kỹ thuật cao, công nghệ cao và quản lý chặt chẽ, nâng cao trách nhiệm về môi trường trong phát triển đô thị, phát triển kinh tế.